Tại khu vực đập thủy lợi Nam Thạch Hãn, tỉnh Quảng Trị xuất hiện bến bãi tập kết cát sỏi.
Điều đáng nói là đã có biển cấm đậu tàu hay là thuyền hút cát sỏi.
Nhưng mà vấn đề này thì vẫn ngang nhiên cho các phương tiện lớn hay là nhỏ vào tập kết.
Và việc này thì đã gây bức xúc cho người dân cũng như là mất an toàn cho đập thủy lợi Nam Thạch Hãn.
Bãi tập kết cát sỏi của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nguyên Hà.
Tàu thuyền hàng ngày vẫn ra vào hút cát từ dưới thuyền lên bãi tập kết.
Vị trí biển báo cấm phương tiện cách chân đập Nam Thạch Hãn về phía thượng lưu khoảng 250 m.
Cục Đường thủy Việt Nam đã cảnh báo không phương tiện nào được hoạt động sau biển báo.
Điều này sẽ gây mất an toàn hồ đập nghiêm trọng. Tôi thấy cái tình hình mà bãi tập kết ở đây là không được an toàn cho hàng vạn người dân ở phía dưới chân đập. Vì tôi thấy cái cát ở đây là đó, bãi tập kết ở đó là cát nó ra lấp cái tràn này luôn. Cho nên ảnh hưởng đến cái đập chính này, một lần mà lỡ ra mưa lụt về thì có phải dòng.
Theo các ngành chức năng cho biết, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nguyên Hà đã bị lập biên bản vi phạm rất nhiều.
Nhưng không hiểu vì sao công ty này vẫn cho tàu thuyền neo đậu tại đây.
các ngành chức năng cho biết công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nguyên hà đã bị lập biên bản vi phạm rất nhiều

Đề nghị là các cái cơ quan chức năng là vào cuộc và kiểm tra tổng thể và kiến nghị cấp có thẩm quyền để chấm dứt ngay cái việc tập kết vì cái vị trí đó gây mất an toàn giao thông đường thủy.
Đã đến lúc các ngành chức năng cần vào cuộc một cách quyết liệt để xử lý nghiêm và ngăn chặn tình trạng công ty cho tàu thuyền đổ cát sạn không đúng nơi quy định về bến thủy nội địa.
Nếu không vào mùa mưa bão, ở phía dưới đập tràn Nam Thạch Hãn sẽ đứng ngồi không yên vì sợ vỡ đê.